Mới đây, hai hãng hàng không của Liên bang Nga cùng các công ty lữ hành quốc tế đã ký ghi nhớ.
Khai thác các chuyến bay quốc tế đến sân bay Tuy Hòa và hợp tác đưa khách du lịch quốc tế đến Phú Yên.
Hai hãng hàng không của Liên bang Nga là Azur Air và Ural Airlines đã ký ghi nhớ với cảng hàng không sân bay Tuy Hòa.
Các cơ quan chức năng tỉnh Phú Yên cũng cam kết sẽ bảo đảm điều kiện đón các chuyến bay quốc tế.
Đến cảng hàng không Tuy Hòa cùng các dịch vụ phục vụ đi kèm, đáp ứng nhu cầu của khách du lịch.
Dự kiến là vào tháng 10 hoặc là tháng 11 tới đây, cảng hàng không Tuy Hòa sẽ đón chuyến bay quốc tế đầu tiên.
Cảng hàng không Tuy Hòa cam kết là đến ngày 15 tháng 9 sẽ hoàn chỉnh việc đầu tư cơ sở hạ tầng.
Hệ thống trang thiết bị bảo đảm bay đủ điều kiện để tiếp nhận các loại máy bay quốc tế.